Mỗi ngày hàng trăm lượt tàu thuyền xà lan phải neo đậu ùn ứ trên luồng sông Sài Gòn.
Điều này còn khiến cho kế hoạch phát triển giao thông đường thủy của tp hcm gặp nhiều trở ngại.
Từ 12 đến 15 giờ là thời điểm tàu thuyền, xà lan tập trung neo đậu trên luồng sông Sài Gòn.
Nối quận Bình Thạnh và Thủ Đức.
Liên tục bơm nước đầy khoang như thế này là cách để tàu qua được dạ cầu đường sắt Bình Lợi cũ.
Dân đi xà lan thì nếu mà đưa cầu lên cao thì nó cũng có đỡ chút ấy, như bơm nước này vô thì xà lan nó cũng mất cái thời gian.
Đây là thực tế oái âm khi cạnh đó, cây cầu đường sắt Bình Lợi mới với cao độ tĩnh không lên đến 7 mét.
Các tàu, xà lan có tải trọng trên 300 tấn có thể lưu thông nhưng đến nay chưa thể phát huy.
Việc chậm tháo dỡ cầu cũ khiến kế hoạch mở các tuyến vận tải hành khách du lịch mới của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Bình Dương.
Củ Chi cũng tắt theo.
Ngoài điểm nghẽn xảy ra tại khu vực đường thủy qua cầu đường sắt Bình Lợi.
Nhiều tuyến đường thủy khác bắc qua sông, rạch tại tp Hcm cũng xuống cấp do bồi lắng và cạn.
Kèm theo điều kiện bến bãi chưa thuận lợi.
Cái tỷ trọng mà đầu tư trên lĩnh vực đường thủy chỉ chiếm khoảng 5,4% so với lĩnh vực đường bộ.
Việc đầu tư các hệ thống cảng bến thủy nội địa trên địa bàn thành phố là chưa được đầu tư hoàn chỉnh.
Mạng lưới đường thủy nối kết liên tỉnh thuận tiện, thêm vào đó, hệ thống đường thủy nội đô phong phú.
Với 92 tuyến có chiều dài gần 600 km, đến nay có 385 cảng, bến thủy nội địa được cấp phép hoạt động.
Thành phố Hồ Chí Minh cần sớm tháo gỡ những điểm nghẽn để chuyển hóa lợi thế thành kết quả thực tế.
Thúc đẩy giao thông đường thủy phát triển, chia sẻ tình trạng ủng tắc hiện nay với đường bộ.